Trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn còn đang diễn ra tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Khiến cho người dân phải thực hiện giãn cách xã hội. Điều này kéo theo sự gia tăng của các sản phẩm.
Có nguồn gốc từ nhựa. Nhiều chuyên gia môi trường cảnh báo một nguy cơ về rác thải nhựa.
Trên toàn cầu gia tăng. Vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra chuỗi sự kiện Trại sáng kiến thanh niên.
Hành động nhỏ, thay đổi lớn. Đây là sự kiện nằm trong dự án Thách thức không rác thải nhựa.
Với kỳ vọng góp phần vào cuộc chiến với rác thải nhựa. Trong tiểu mục Môi trường xanh hôm nay.
Mời quý vị cùng tham gia sự kiện sáng tạo mang ý nghĩa môi trường hết sức thiết thực này.
Hiệp hội nhựa Việt Nam đã thống kê lượng sản xuất và tiêu thụ nhựa khoảng 5 triệu tấn năm 2015.
Trong đó, 80% nguyên liệu sản xuất nhựa là nhập khẩu. Lượng nhựa tiêu thụ bình quân đầu người năm 2019.
Là 41 kg một người.
Gấp 10 lần so với năm 1990. Tại Việt Nam, ước tính lượng nhựa thải ra biển khoảng 0,28 đến 0,73 triệu tấn một năm.
Chiếm 6% tổng lượng nhựa thải ra biển của cả thế giới.
Đứng thứ tư trong danh sách các quốc gia có lượng nhựa thải ra biển nhiều nhất.
Trại sáng kiến thanh niên, hành động nhỏ, thay đổi lớn là một phần của dự án thách thức không rác thải nhựa.
Zero Plastic Waste Challenger do Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ kết hợp với Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Xanh Green Hub.
Cùng các cựu học sinh, chương trình trao đổi của chính phủ Hoa Kỳ thực hiện được kỳ vọng góp một phần vào cuộc chiến chống rác thải nhựa tại Việt Nam.
Ban điều hành của chúng tôi cũng như là tất cả những cái đơn vị mà ủng hộ chúng tôi thì đều mong muốn chương trình sẽ tạo ra một cái diễn đàn.
Và tạo một cái cơ hội để có thể nâng cao nhận thức cho giới trẻ Việt Nam trên toàn quốc về vấn đề rác thải nhựa và các vấn đề về ô nhiễm môi trường nói chung.
Đồng thời chương trình cũng mong có thể tạo điều kiện cũng như là thúc đẩy quá trình chia sẻ.
Thúc đẩy những quá trình bồi dưỡng các kỹ năng mềm.
Để các bạn học sinh có thể nhận thấy cái vai trò của mình và nhận thấy được những cái tiềm lực của mình trong cái việc tham gia và giải quyết những vấn đề về cộng đồng.
Chương trình mở đầu trong chuỗi sự kiện được tổ chức tại trường Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Tạ Quang Bửu, Hà Nội.
Tại đây đã có 50 em học sinh tham gia, các em được tìm hiểu về nguyên nhân và thực trạng chất thải nhựa tại Việt Nam.
Từ đó, bàn về các giải pháp cộng đồng giảm thiểu, tái sử dụng, tái chế rác thải nhựa.
Đồng thời tìm ra giải pháp, cách thức xây dựng và phát triển dự án phù hợp với lứa tuổi của mình.
Em thấy trại sáng kiến này là một trải nghiệm tuyệt vời mà là điều mà em sẽ không bao giờ có thể học khi ngồi trên ghế nhà trường.
Và sau trại sáng kiến này, em đã có những ý thức rất tốt về việc bảo vệ môi trường và có thể học được những kỹ năng mà em không thể nào học được.
Và là một cơ hội quý giá để em có thể thể hiện bản thân mình ạ.
Không chỉ được nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường, các em còn được học hỏi những kỹ năng về làm việc nhóm.
Kỹ năng xây dựng dự án cộng đồng, xin quỹ và kinh nghiệm học tập trong chương trình trao đổi du học của chính phủ Mỹ.
Hoạt động của trại sáng kiến thanh niên cũng góp phần khắc phục thực trạng thiếu áp dụng công nghệ khoa học trong giảng dạy tại nhà trường.
Giúp các em thực hành được nhiều điều đã học.
Chúng tôi đã đưa vào các dự án STEM trong suốt quá trình học, đặc biệt đối với các bạn học sinh cấp 2 và các bạn học sinh lớp 10 và 11.
Thì các cái dự án này thì chúng tôi thường lấy các chủ đề và các cái vấn đề mà liên quan đến thực tế của các con.
Ví dụ như là năm học này chúng tôi đưa vào dự án chất lượng không khí.
Thì các bạn sẽ trải nghiệm các cái vấn đề về đo đạc chất lượng không khí ở thành phố Hà Nội.
Từ đó tìm ra các cái biện pháp để cải thiện chất lượng cái cuộc sống của chúng ta ở ngay thành phố mình.
Hoặc là đưa cho các bạn các cái công cụ, ví dụ như là chúng tôi cho các bạn tiếp cận với IoT, Internet of Things.
Để các con có thể lập trình, rồi các bạn sử dụng các cái nguyên liệu mà đã qua sử dụng để các bạn làm các cái sản phẩm.
Như vậy thì các bạn có cái ý thức là những cái đồ mình đã qua sử dụng rồi thì chúng ta có thể giữ lại và cho nó một cái cuộc sống mới.
Cho nó một hơi thở mới.
Trại sáng kiến thanh niên hành động nhỏ thay đổi lớn cũng là diễn đàn để trao đổi.
Học hỏi kinh nghiệm trong quản lý và giảm phát thải nhựa quốc tế.
Tôi cho rằng tác động lớn nhất của dự án này là đã tạo ra một diễn đàn để các bạn thanh niên có thể trò chuyện.
Chia sẻ và truyền cảm hứng cho nhau nhằm thiết kế các ý tưởng giảm thiểu rác thải nhựa trong tương lai.
Một tác động khác là dự án được thực hiện không chỉ ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh mà còn ở 6 tỉnh thành khác.
Cho nên đã tác động tới một số lượng đông đảo thanh niên toàn quốc.
Và khi các bạn trẻ này chia sẻ với bạn bè và gia đình của họ, tác động sẽ được lan tỏa đáng kể.
Tôi nghĩ rằng có thể tham gia đóng góp bằng nhiều cách.
Đầu tiên là về thói quen cá nhân.
Gia đình tôi và nhiều gia đình khác đã cam kết thực hành các thói quen để giảm sử dụng nhựa trong cuộc sống hàng ngày.
Đó là điều mà ai cũng có thể làm và có thể học hỏi lẫn nhau.
Ở tầm rộng hơn, thông điệp này có thể được lan tỏa ở quy mô khu vực và quốc gia.
Thông qua gia đình, bạn bè của chúng ta, thông qua chính quyền địa phương và trung ương để nhấn mạnh về tầm quan trọng của dự án.
Chúng ta cũng có thể tác động ở tầm quốc tế.
Đó là lý do Đại sứ quán Hoa Kỳ quan tâm tới dự án này.
Chúng tôi có một mạng lưới với tên gọi Sáng kiến Thủ lĩnh trẻ Đông Nam Á.
Và chúng tôi kết nối các bạn thủ lĩnh trong nước với các bạn ở khu vực Đông Nam Á và Mỹ.
Bởi vì xét cho cùng, đây không phải là vấn đề của riêng một quốc gia mà là vấn đề của toàn cầu.
Đây là sự kiện mở đầu trong chuỗi 8 trại sáng kiến được triển khai trên cả nước trong năm nay.
Những ý tưởng khả thi sẽ được đánh giá và tài trợ để các em có thể triển khai đưa vào thực tế.